Hiến máu cứu người là một nghĩa cử cao đẹp, thể hiện tấm lòng nhân ái, thương người như thể thương thân của dân tộc Việt Nam.
Trên tinh thần đó, hàng trăm bạn trẻ sinh viên cùng các tầng lớp người dân Đà Nẵng đã tham gia hưởng ứng lễ phát động chương trình Giọt máu hồng hè năm 2018.
Ông Mai Tấn Sơn đã ngoài 60 tuổi, biết được buổi hiến máu do Hội Chữ thập đỏ thành phố tổ chức đã đến từ rất sớm.
Hơn 10 lần hiến máu, với ông đây không chỉ là hành động mang tính nhân văn cao cả mà còn là dịp để ông kiểm tra tình trạng sức khỏe của mình.
hãy tham gia hiến máu mình đừng ngại là sau một lần hiến máu là mình ảnh hưởng cho vấn đề sức khỏe
Tốt hơn. Đó. Thì mình vẫn mong rằng các cái vị mà trung niên hoặc là hãy tham gia hiến máu. Đó. Mình đừng ngại là sau mỗi lần hiến máu là mình ảnh hưởng cho vấn đề sức khỏe. Nói chung là mình giúp được người khác, máu của mình có thể cứu được người khác thì mình đi hiến máu để giúp đỡ người khác.
Hiện nay mỗi năm cả nước cần khoảng 1,7 triệu đơn vị máu, con số này mới đáp ứng được 30% nhu cầu điều trị.
Riêng tại thành phố Đà Nẵng, nhờ sự triển khai mạnh mẽ của các cấp, các ngành, phong trào hiến máu cứu người.
Đã đạt được kết quả.
Cao, luôn dẫn đầu cả nước với tỷ lệ người hiến máu đạt 3% dân số, cung cấp đủ nguồn máu sạch.
Kịp thời phục vụ trong cấp cứu và điều trị bệnh cho nhân dân.
Là một con số có thể nói lên được cái sự tự nguyện tham gia của người dân.
Trong đó thì với cái tỷ lệ mà người dân tham gia hiến máu và đặc biệt là hiến máu nhắc lại đã được thực hiện.
Người tham gia hiến máu thì có thể là với cái lần đầu người ta còn bỡ ngỡ.
Nhưng mà khi mà.
Họ đã tham gia hiến máu được rồi thì cái việc mà tuyên truyền vận động và giữ gìn cái nguồn lực.
Cũng như là cái người họ tham gia hiến máu và họ sẵn sàng tham gia hiến máu nhắc lại.
Vừa góp phần bảo vệ sức khỏe và cũng vừa góp phần để chăm sóc và cứu chữa người bệnh đang cần máu.
Trên thực tế, nhiều trường hợp tử vong đau lòng xảy ra do thiếu nguồn máu dự trữ.
Bằng phương pháp tuyên truyền, vận động liên tục.
Và đi vào chiều sâu, có lúc đến từng hộ dân, khu phố, các cấp, ngành thành phố.
Đã nhận được sự ủng hộ tích cực của người dân trên địa bàn.
Góp phần giảm những trường hợp đáng tiếc xảy ra do thiếu máu.